Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp ông Sultan Ahmed bin Sulayem.
Chủ tịch Tổng Giám đốc DP World, tập đoàn của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Hoạt động trong lĩnh vực khai thác cảng biển, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao nỗ lực của DP World trong việc thúc đẩy các dự án tại Việt Nam.
Trong đó có các dự án lớn về giao thông vận tải, bất động sản, khẳng định quan điểm nhất quán của nhà nước Việt Nam.
Là luôn coi thành công của các nhà đầu tư nước ngoài cũng là thành công của chính mình.
Chủ tịch nước cho biết, các cơ quan hữu quan của Việt Nam đã được chỉ đạo tích cực tìm kiếm giải pháp thích hợp.
Tháo gỡ khó khăn mà dự án container trung tâm Sài Gòn SPCT đang gặp phải.
Nhà nước Việt Nam chủ trương nhất quán áp dụng chính sách bình đẳng đối với tất cả các nhà đầu tư.
Cả trong nước và nước ngoài.
Nhà nước Việt Nam sẽ tiếp tục rà soát, hoàn thiện các cơ chế liên quan để tạo môi trường thuận lợi nhất.
Cho các nhà đầu tư đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Các cơ quan hữu quan của Việt Nam đang nghiên cứu bố trí kinh phí để đảm bảo hàng hải.
Luồng xoài rạp phù hợp với quy hoạch và tình hình hoạt động thực tế của cảng.
Chính phủ Việt Nam đang nghiên cứu thiết lập một cơ quan điều phối độc lập theo mô hình ban quản lý cảng.
Để tiến tới điều phối quản lý cảng dịch vụ trong tương lai.